Nhà với nhiều biểu hiện bất minh. Hầu hết những người lui tới địa điểm này đều là những người trẻ hoặc những đối tượng cụm cán hàng ngày ra vào.
Điều đặc biệt là tại căn nhà này được xây dựng hàng rào rất kiên cố, luôn cửa đóng then cài chắc chắn.
Khi có khách thì cũng ra vào rất nhanh.
Điều đặc biệt thứ hai là xung quanh căn nhà này được lắp đặt nhiều hệ thống camera.
Có thể bao quát mọi phía của căn.
Nhà, hầu như không ai phát hiện ra nó phục vụ cho mục đích gì.
Có gì bất thường hay đây chỉ là một gia chủ rất cẩn trọng trong việc cảnh giác với kẻ gian?
Tập hợp các cái nguồn tin thì chúng tôi nhận định là địa bàn xã Gia Lạc có một cái tụ điểm ma túy rất là phức tạp. Chúng tôi đã họp và cử cái đội trinh sát phụ trách địa bàn và lựa chọn những đồng chí trinh sát có kinh nghiệm thông thuộc địa bàn và nắm được các cái tập quán rồi người dân ở địa bàn huyện Giao Thủy.
Cũng như là xã Gia Lạc để triển khai các biện pháp nghiệp vụ vận động.
Trước mối đe dọa về tình hình trật tự an toàn xã hội, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm Công an tỉnh Nam Định.
Đã nhanh chóng vào cuộc nắm bắt hoạt động tại địa bàn xã Giao Lạc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát đã cơ bản xác minh được các đối tượng trong xã.
Và nổi lên một tụ điểm rất đáng nghi tại xóm 8 do đối tượng Trần Văn Khoa, 36 tuổi, cầm đầu.
Cùng với đó là nhiều đối tượng tham gia nhưng với nhiều vai trò khác nhau.
Các hoạt động của các đối tượng này đều được thực hiện trong khuôn viên căn nhà vừa qua.
Nguồn tin trinh sát chúng tôi nắm được ấy, thì đối tượng Trần Văn Khoa này là với cái tầm hoạt động ngày càng phức tạp, số người đến mua bán ma túy tại nhà Khoa thì ngày càng nhiều lên. Và trong số đó có nhiều đối tượng hình sự. Và cái lượng mà bán ma túy thì có thể Khoa bán từng tép, thậm chí bán theo vài chỉ, vài cây hoặc là cả bánh heroin thì Trần Văn Khoa vẫn có để bán.
Với cái lượng ma túy rất là có đều, sẵn.
Và cứ như vậy là chúng tôi thấy là đối tượng Khoa cũng chỉ đi loanh quanh các cái xã lân cận của xã Dâm Lạc thôi.
Ít khi mà ra khỏi huyện Giao Thủy.
Thế thì vấn đề đặt ra thì với cái lượng heroin nhiều như thế để bán.
Thì Khoa lấy từ đâu, mua từ đâu?
Mua của ai, mua từ thời điểm nào và cách thức, phương thức mua bán như thế nào.
Để có một cái lượng ma túy lớn như vậy để bán cho các cái con nghiện.
Thế thì chúng tôi phải có cái kế hoạch để giải quyết các cái câu hỏi trên.
Để chúng tôi nhận định và có cái phương án đấu tranh cho nó có hiệu quả.
Đối tượng Trần Văn Khoa là đối tượng.
Bán lẻ ma túy.
Nhưng bán với số lượng là cho con nghiện đến mua rất đông.
Mà gây bức xúc cho quần chúng nhân dân.
Bán bất kể ngày hay đêm.
Nhưng đặc biệt thì đối tượng Trần Văn Khoa này lại bán theo cái kiểu là.
Lập một cái nhà ở, bán ngay tại nhà ở nhưng mà tạo ra cho mình một cái boong ke.
Thực hiện nhiệm vụ được giao, lãnh đạo phòng cảnh sát điều tra tội phạm công an tỉnh.

Các mũi trinh sát điều tra xác minh các đối tượng.
Ngôi nhà mái bằng, một tầng với bốn phía trống trải.
Đường vào độc đạo được Khoa biến thành điểm giao dịch mua bán chất cấm.
Và cho con nghiện sử dụng ngay tại nhà.
Để tạo sự an toàn cho lô cốt chứa hàng cấm, Khoa chăng dây thép gai quanh nhà.
Sắm thêm nhiều camera hồng ngoại quan sát tứ phía.
Khi các con nghiện tìm tới hang ổ thì sẽ có đối tượng dẫn lối vào hang ổ.
Cũng như bị giám sát chặt chẽ bằng các camera được bố trí xung quanh khuôn viên.
Từ khi vào cổng cho tới khi tiến hành mua bán chất gây nghiện rồi trở ra.
Luôn được Khoa theo dõi qua hệ thống màn hình.
Có động tĩnh là các đối tượng nhanh chóng báo cho nhau.

Hắn còn tuyển lựa một số con nghiện làm đàn em thân tín.
Và hào phóng cho bọn chúng sử dụng miễn phí.
Đổi lại, các con nghiện này phải tuyệt đối trung thành luân phiên nhau.
Làm nhiệm vụ cảnh giới bất kể ngày đêm.
Trong đó có một con nghiện có nhiệm vụ cảnh giới trên nóc nhà.
Trần Văn Khoa rất cẩn thận với đối phó với lực lượng.
Chức năng là ngoài cái địa hình nhà ra thì Trần Văn Khoa còn nuôi một số đàn em.
Cụ thể là có những đàn em để bán, đàn em thì trông coi.
Vì cái địa hình nhà Khoa là chỉ có một tầng mái bằng.
Lúc nào cũng có một đối tượng ở trên, ở mái bằng bên trên.
Mà cái địa hình đi qua là đường trống trải.
Nên là cái đối tượng ở trên mái là ví dụ cơ quan chức năng.
Hoặc là trinh sát anh em mà đi qua đều phát hiện người lạ này, đều phát hiện và thông báo ngay.
Và dừng hết tất cả luôn.
Và có thể là hủy ngay hàng hóa đi.
Chưa yên tâm về độ an toàn vào những lúc tiến hành các giao dịch mua bán.
Hay cho con nghiện sử dụng ngay tại nhà, Trần Văn Khoa chăng thêm đường dây điện trần quanh nhà.
Qua phân tích đánh giá thì đây là những đối tượng đặc biệt nguy hiểm.
Hoạt động tinh vi, xảo quyệt, hiểu khá tường tận các biện pháp điều tra của công an để đối phó.
Do đó, quá trình củng cố tài liệu chứng cứ.
Liên quan đến những đối tượng này đòi hỏi phải thực hiện hết sức bí mật, khéo léo và nhạy bén.
Chỉ cần nghi ngờ người dân nào có ý định tố giác với các cơ quan chức năng.
Trần Văn Khoa liền cho đàn em đến uy hiếp, dọa nạt.
Với các đối tượng cùng buôn bán trái phép chất gây nghiện trên địa bàn huyện Giao Thủy.
Khoa thường chỉ đạo đàn em đến để uy hiếp nhằm chiếm lĩnh, độc quyền địa bàn.
Tính cách côn đồ, ngang ngược, hống hách.
Trần Văn Khoa sẵn sàng gây sự với bất kỳ ai khiến hắn ngứa mắt.
Đặc biệt là trong người Khoa lúc nào cũng có sẵn một khẩu súng đạn đã lên nòng.
Và đối tượng Khoa là đối tượng nghiện ma túy rất là nặng.
Nhiều tiền án tiền sự, tính chất rất là côn đồ, manh động.
Nếu như mà có người dân nào mà có biểu hiện là báo cho lực lượng chức năng.
Về cái việc là Khoa buôn bán ma túy.
Là chúng đến đe dọa và trả thù nếu mà bị tố giác.
Tất cả những tình hình đó là thậm chí là Khoa còn răn đe tấn công những cái đối tượng buôn bán ma túy khác.
Mà không theo khoa hoặc là tranh giành cái thị phần của khoa.
Tạo ra một cái tình hình rất là phức tạp tại địa bàn.
Để có thể nghiên cứu kỹ cách bố phòng của boongke công nghệ cao do Khoa thiết kế.
Các trinh sát vì phải giả làm người đi thăm dân, lúc là những người thương lái.
Nhưng chỉ cần vào đến khu vực thuộc tầm ngắm của các đối tượng là đã có người ra canh chừng, dò xét.
Sau nhiều lần tiếp cận không thành, lực lượng trinh sát lại lập ra nhiều kế hoạch tiếp cận khác.
Họ đóng giả làm các con nghiện.
Ban đầu phải bỏ ra một thời gian để làm quen với các con nghiện hay ra vào bong khe này để mua thuốc.
Các trinh sát đã phải sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để tìm hiểu tin tức nhanh chóng.
Và tránh để cho bọn chúng nhận biết được mình đang trà trộn.
Không phải chỉ vào một lần là có thể nắm bắt được hoạt động cũng như là các bố phòng.
Các trinh sát đã thay nhau vào để tránh sự phát hiện cũng như bảo vệ tính mạng của chính mình.
Quá trình này thực sự nguy hiểm, nếu không cẩn thận sẽ bị các đối tượng phát hiện.
Qua đó, đội trinh sát còn phát hiện được đối tượng Trần Văn Khoa có hoạt động buôn bán chất gây nghiện.
Với số lượng lớn từ những địa bàn bên ngoài vào Nam Định và từ đây chia nhỏ ra để bán lẻ.
Không chỉ vậy, chúng còn tiếp tục cung cấp cho các địa bàn khác.
Đặt ra những câu hỏi, đặt ra những vấn đề về đối tượng Khoa này.
Tại vì đối tượng Khoa này như chúng tôi trinh sát nằm dưới địa bàn.
Thì đối tượng Khoa không những bán lẻ.
Cho các đối tượng nghiện đến mua cả ngày lẫn đêm.
Mà đối tượng Khoa còn cung cấp một cái số lượng ma túy khác rất lớn.
Cho những đối tượng bán lẻ khác trên địa bàn xã Giao Lạc cũng như là các xã lân cận.
Ban chuyên án đã ngồi họp cùng nhau.
Báo cáo đồng chí Hà, phó giám đốc, trưởng ban chuyên án là thành lập ra một cái nhóm trinh sát.
Để xác minh kỹ về đối tượng.
Và nắm lại cái quy luật hoạt động, giám sát nhà đối tượng, vẽ sơ đồ nhà, phương tiện, số điện thoại về đối tượng.
Tổng hợp thông tin trinh sát thu thập được, bong khe của đối tượng Khoa tại địa bàn xã Giao Lạc.
Không chỉ là một tụ điểm tiêu thụ hàng cấm nhỏ lẻ mà ẩn chứa sau đó là cả một đường dây vận chuyển xuyên quốc gia.
Lãnh đạo phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Nhận định việc tồn tại đường dây vận chuyển trái phép trên địa bàn là có cơ sở.
Nếu không kịp thời tổ chức đấu tranh, triệt phá sẽ gây ảnh hưởng xấu đến an ninh, trật tự trên địa bàn.
Một kế hoạch đấu tranh chi tiết được báo cáo lên giám đốc công an tỉnh.
Chuyên án mang bí số 618N được thành lập với chủ công là các trinh sát điều tra viên phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Cùng sự tham gia của các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
từ thời điểm này mọi sự biến động của các đơn vị nhiệp vụ công an tỉnh
Các đối tượng nghi vấn trong đường dây liên lạc được các thành viên trong ban chuyên án theo sát.
Để có được những đánh giá chuẩn xác về các đối tượng nghi vấn.
Các trinh sát của phòng cảnh sát điều tra tội phạm tỉnh Nam Định đã thực hiện biện pháp bám địa bàn.
Bám đối tượng để nắm chắc quy luật hoạt động, các sở thích, sở trường, sở đoản của các đối tượng.
Cho dù chúng đang sinh sống tại nhiều nơi với phạm vi hoạt động phức tạp.
Đây là việc làm hết sức vất vả, nhưng các trinh sát đã nỗ lực cố gắng để hoàn thành nhiệm vụ của mình.
Để giải được nút thắt này, cần phải kiên trì bám sát mọi hoạt động của khoa.
Các trinh sát phát hiện cứ khoảng từ 7 đến 10 ngày, Khoa lại ra bưu điện huyện Giao Thủy chuyển tiền cho một người ở Mộc Châu, Sơn La.
Và ngay ngày hôm sau, qua đường xe khách, Khoa sẽ nhận một thùng hàng cắt tông đựng đầy hoa quả theo mùa được gửi từ Mộc Châu, Sơn La về.
Đối tượng Trần Văn Khoa thì chúng tôi cũng đã xác định và làm rõ.
Nếu như bắt riêng một đối tượng Trần Văn Khoa thì đến thời điểm này chúng tôi bắt thì cũng không phải là khó.
Và thực hiện sự chỉ đạo của đồng chí trưởng ban chuyên án, đồng chí Đại tá Trần Phào, Phó Giám đốc, Thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra thì.
Vì nó đây là một đường dây ma túy liên tỉnh, tuyến là tuyến từ Tây Bắc về Nam Định nên là tuyến rất là trọng điểm.
Yêu cầu đặt ra là phải triệt phá toàn bộ đường dây, bóc gỡ toàn bộ các đối tượng từ Sơn La và về đến Nam Định.
Và bắt giữ đối tượng Khoa và các cái đối tượng mà buôn bán giúp sức cho Khoa để triệt phá triệt để cái đường dây tội phạm ma túy này.
Thu được khối lượng lớn ma túy và xử lý các đối tượng trước pháp luật một cách nghiêm nhất.
Bên cạnh việc tiếp cận đối tượng chính, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về cử một tổ công tác phối hợp với Công an tỉnh Sơn La.
Để xác định danh tính một số đối tượng cộng cán trong đường dây hoạt động tại địa bàn tỉnh Sơn La.
Nhân thân và chân dung của các đối tượng này cũng như hoạt động của chúng trên địa bàn tỉnh Sơn La đã nhanh chóng được làm rõ.
Đầu nối các đối tượng trong đường dây với nhau, bàn chuyên án đã đưa ra kết luận đối tượng Khoa cấu kết với một số đối tượng trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Để vận chuyển hàng cấm vào địa bàn tỉnh Nam Định, có thể đi theo các con đường công khai bằng xe khách trên các tuyến quốc lộ từ Sơn La về Nam Định.
Với quyết tâm phải bắt gọn được toàn bộ đường dây vận chuyển hàng cấm xuyên quốc gia, các phương án tác chiến được ban chuyên án đề ra một cách tỉ mỉ, cẩn trọng, tránh để bứt dây động rừng khiến các đối tượng khác bỏ trốn.
Công tác trao đổi tài liệu giữa Công an tỉnh Nam Định với Công an tỉnh Sơn La được phối hợp chặt chẽ và đã lên được danh sách các đối tượng tình nghi hoạt động trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Để đảm bảo theo sát các đối tượng, ban chỉ huy chuyên án một mặt tiếp tục trao đổi thông tin thường xuyên với công an tỉnh Sơn La, mặt khác cử các trinh sát bám sát địa bàn tại các địa điểm nghi vấn các đối tượng cung cấp hàng cấm trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Tuy nhiên, một tình tiết phức tạp xuất hiện trong quá trình điều tra về hoạt động phi pháp của Trần Văn Khoa, 36 tuổi, ở tại xóm 8, xã Giao Lạc, thì các trinh sát phát hiện thêm một đối tượng khác ở xóm 20 ở xã Giao Lạc.
Đối tượng này cũng tên là Khoa, nhưng là Nguyễn Văn Khoa, cũng 36 tuổi và cũng thường xuyên chuyển tiền cho một người ở Sơn La.
Vài ngày hôm sau, một thùng cắt tông chứa hoa quả sẽ được gửi từ Mộc Châu, Sơn La về cho Nguyễn Văn Khoa.
Chỉ khác là Nguyễn Văn Khoa không gửi tiền qua đường bưu điện mà gửi trực tiếp qua xe khách.
Nếu Trần Văn Khoa hay hẹn xe khách nhận hàng tại khu vực bưu điện thị trấn Ngô Đồng, huyện Giao Thủy, thì Nguyễn Văn Khoa lại nhận hàng tại khu vực cầu Sơn Phú, huyện Xuân Trường.
Qua công tác trinh sát và các biện pháp nghiệp vụ, chúng tôi phát hiện ngoài cái đối tượng Trần Văn Khoa ở xóm 8 xã Giao Lạc.
Thì chúng tôi cũng phát hiện một cái đối tượng cũng ở xã Gia Lạc, cũng tên là Khoa.
Là Nguyễn Văn Khoa, 36 tuổi, cùng tuổi với Trần Văn Khoa, cũng là đối tượng hoạt động buôn bán ma túy ở xã Giao Lạc.
Đối tượng này thì hoạt động kín đáo hơn, rất kín đáo.
Và thấy rằng là cái thủ đoạn thì cũng nhận ma túy từ xe khách xuống và chuyển tiền thì cũng chuyển tiền qua xe khách lên Sơn La.
Và với cái thủ đoạn như này thì.
Những cái thời điểm giao dịch nhận hàng, gửi tiền thì cũng tương đồng với đối tượng Trần Văn Khoa.
Thế thì chúng tôi đã tập trung xác minh làm rõ hai cái đối tượng này.
Thì thấy rằng là đối tượng Trần Văn Khoa và Nguyễn Văn Khoa là lấy hàng, lấy ma túy cùng một đối tượng tại Sơn La.
Tại huyện Mộc Châu của tỉnh Sơn La.
Liên kết các tài liệu.
Chứng cứ, ban chuyên án nhận định rằng nhiều khả năng Trần Văn Khoa và Nguyễn Văn Khoa có cùng một đầu mối cung cấp hàng cấm ở Mộc Châu, Sơn La.
Cũng không loại trừ khả năng các đối tượng này có quen biết nhau.
Hàng cấm chắc chắn được giấu trong thùng cắt tông hoa quả để gửi xe khách, khiến cho người dân và cơ quan chức năng không mấy nghi ngờ.
Mệnh lệnh theo sát mọi hành vi của hai đối tượng kể trên được ban chuyên án đưa ra tìm thời điểm thích hợp để đồng loạt phá án.
Trong quá trình theo dõi.
Các trinh sát đồng loạt báo tin Trần Văn Khoa đã có mặt tại bưu điện huyện Giao Thủy và đang làm thủ tục chuyển một lượng tiền lớn lên Mộc Châu, Sơn La.
Còn Nguyễn Văn Khoa cũng dậy sớm để đón xe khách và chuyển tiền lên Mộc Châu, Sơn La.
Vậy Trần Văn Khoa và Nguyễn Văn Khoa sẽ thực hiện quá trình giao dịch mua bán ma túy như thế nào?
lực lượng chức năng
Năng sẽ có những kế hoạch triệt phá đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy này ra sao?
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi phần 2 của chương trình phát sóng vào khung giờ này tuần sau trên INTV.